Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, bệnh nhân NHD 14 tuổi, nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương nặng, hôn mê sâu, đang có những thay đổi theo hướng tích cực sau khi điều trị tại bệnh viện.
Nam sinh được chuyển từ bệnh viện 108 về bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Thọ lúc 12 h ngày 26 tháng 3.
Tình trạng người bệnh khi về điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ: hôn mê sâu Glasgow 3 điểm, đồng.

Các thuốc vận mạch đảm bảo huyết áp, chuyển huyết tương, kháng sinh, hỗ trợ dinh dưỡng, chăm sóc tích cực.
Hiện tại sau 6 ngày điều trị, tình trạng người bệnh có sự thay đổi theo hướng tích cực hơn.
Di từ 3 điểm tăng lên 5 đến 6 điểm, huyết áp ổn định và đã cắt thuốc vận mạch, cắt được sốt, hô hấp còn phụ thuộc vào thở máy nhưng đã có nhịp tự thở xen kẽ.
Tình trạng suy thận có cải thiện, tiểu được 3.000 ml trên 24 giờ.
Bệnh nhân đã có những thay đổi nhỏ theo hướng tích cực, thế nhưng tình trạng người bệnh còn rất nặng, tiên lượng gần và xa đều rất khó khăn.
Vẫn còn phải duy trì các biện pháp điều trị hồi sức và chăm sóc tích cực.
Hy vọng theo thời gian người bệnh sẽ có những tiến triển tốt hơn.
Được biết sự việc xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 3, cháu NHD ra sân đỉnh Lệ Mật ở phường Việt Hưng, quận Long Biên để chơi bóng rổ thì bị hành hung dẫn tới thương tích rất nặng.
Cháu D được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện 108 trong tình trạng rất nguy kịch, hôn mê sâu, đồng tử hai bên giãn to 8 mm, không có phản xạ ánh sáng, thở hoàn toàn theo máy, huyết áp thấp, mạch nhanh, suy đa tạng và rối loạn đông máu.
Trên cơ sở điều tra xác minh với các chứng cứ tài liệu thu thập được, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Văn Minh, sinh năm 2008 ở quận Long Biên để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đồng thời cơ quan công an cũng đang tiến hành điều tra xác minh làm rõ có đồng phạm trong vụ án này hay không.
Ngày 25 tháng 3, Công an quận Long Biên, Hà Nội thông tin, lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc một học sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Một lãnh đạo công an quận Long Biên cho biết, chúng tôi đã lập hồ sơ để xử lý vụ việc và thực hiện các biện pháp điều tra.
Do hiện tại nạn nhân vẫn đang hôn mê nên chưa thể làm công tác giám định tỷ lệ thương tích để hoàn thiện hồ sơ, thực hiện các biện pháp tố tụng khác.
Khi có kết quả giám định, chúng tôi sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 26 tháng 3 năm 2024, người nhà học sinh D xác nhận việc đưa em D rời khỏi Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã cố gắng hết sức nhưng không thể cải thiện được tình hình.
Khi xin đưa con từ Hà Nội về Phú Thọ, chị Lan, mẹ của cháu bé, khóc nghẹn.
Cháu D được các bác sĩ chẩn đoán xuất huyết mảng não, tình hình sức khỏe của con rất xấu, sự sống chỉ tính bằng giờ bằng phút.
Chắc chẳng còn hy vọng gì nữa.
10 năm trước, chị Lan cùng chồng đưa cháu đê từ quê Phú Thọ xuống Hà Nội làm thuê.
Gia đình nhỏ thuê phòng trọ ở quận Long Biên, mưu sinh sống qua ngày.
Đến năm 2021, biến cố đau lòng xảy ra với gia đình khi người chồng qua đời do tai nạn giao thông.
Người phụ nữ nhỏ bé gầy gò một mình gánh vác và bươn trải, bán quần áo kiếm tiền nuôi con nhỏ.
Chị Lan nghẹn giọng nói, con chính là động lực, là hy vọng, chỗ dựa cho tôi cố gắng sống. Giờ nhìn con đeo ống thở, nằm thoi thóp.
Bên giường bệnh, tôi như mất tất cả, mong cơ quan chức năng sớm làm rõ vụ việc, đòi lại công bằng cho con trai, xử lý nghiêm những người đánh con. Ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Để điều tra vụ việc.
Nam sinh bị đánh trong tình trạng nguy kịch do mâu thuẫn khi chơi bóng rổ.
Quyết định khởi tố vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên ký ngày 26 tháng 3.
Để điều tra làm rõ hành vi vi phạm của cá nhân liên quan trong vụ án này.
Trên tinh thần đúng người đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 28 tháng 3, liên quan vụ án cháu NHD sinh năm 2010, học sinh lớp 8 ở quận Long Biên bị đánh gây thương tích nặng.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội đã thông tin thêm về vụ việc này sau khi có nhiều thông tin nhiễu loạn, xấu độc trên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội.
Trên cơ sở điều tra xác minh với các chứng cứ tài liệu thu thập được.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Văn Minh, sinh năm 2008 ở quận Long Biên, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đồng thời, cơ quan công an cũng đang tiến hành điều tra xác minh làm rõ có đồng phạm trong vụ án này hay không.
Liên quan tới nhiều thông tin nhiễu loạn về vụ án được lan truyền trên mạng xã hội.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng thẳng thắn chỉ rõ đây là những thông tin không chính xác, tác động rất xấu đến dư luận.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội dẫn chứng.
Đã có thông tin sai lệch cho rằng hai anh em Minh đánh cháu D chứ không phải là mình Minh đánh.
Rồi thông tin bố của Minh đứng ngoài cổ vũ cho hai con đánh cháu D.
Thậm chí thông tin còn cho rằng người đánh cháu D không phải là Minh mà là bố đẻ và Minh gánh tội thay bố.
Hiện nay, Công an tp Hà Nội đã giao cho các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra truy xét những người đã phát tán lan truyền các thông tin xấu độc trên để xử lý nghiêm.
Cùng với đó, nhiều người dân đã tức giận và quá khích đến mức ném chất bẩn và gạch đá vào nhà bố của bị can trong vụ việc.
Cách khu vực sân đình Lệ Mật, nơi xảy ra sự việc không xa, chính là ngôi nhà ba tầng của gia đình anh TVT, người bố trong vụ việc.
Người dân cho biết.
Từ khi xảy ra sự việc, căn nhà này gần như cửa đóng then cài, công việc kinh doanh và làm ăn của gia đình cũng đã phải gác lại.
Những người trong căn nhà trở nên sống khép kín và không giao tiếp với hàng xóm xung quanh.
Theo những người hàng xóm về gia đình của thiếu niên Minh bị can trong vụ việc.
Khoảng gần 10 năm trước, bố mẹ mình đã ly dị, mình sống cùng ông bà nội, bố và em trai kể từ đó tới nay.
Theo tổ trưởng tổ dân phố tại đây, sau sự việc có một số người quá khích đã ném gạch trứng vào nhà của anh Tê.
Phương đã phải lắp camera trước cửa nhà để theo dõi.
Đã có nhiều vụ xảy ra trong hoặc ngoài trường học, nhưng cũng giữa học sinh với nhau dẫn đến hậu quả chết người.
Có nhiều vụ không án mạng, nhưng nạn nhân bị chấn thương tâm lý nghiêm trọng, bị trầm cảm hay có em còn phải bỏ học vì sợ hãi.
Ai cũng có thể thấu hiểu được nỗi đau của người thân cháu D.
Một học sinh với nhiều hứa hẹn, nhiều ước mơ của bản thân và kỳ vọng của gia đình.
Nay đã vụt tắt vì chấn thương sọ não.
Chỉ còn niềm hy vọng với y khoa hiện đại có phép màu nào cho cháu đây hay không mà thôi.
Còn đối với học sinh lớp 10 bị khởi tố và bắt tạm giam, sẽ phải đối diện với pháp luật.
Công an sẽ làm rõ hành vi vi phạm và rất có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Cả hai cháu đều đang tuổi ăn tuổi học, một cháu nằm viện, còn một cháu vướng vào pháp luật.
Cha mẹ và những người thân vô cùng đau khổ.
Đó chính là hệ lụy của việc giải quyết mâu thuẫn không đúng cách ở lứa tuổi học sinh.
Việc mâu thuẫn trong xã hội hiện nay thì nó rất là gây bức xúc.
Các cái vụ việc, đặc biệt là các vụ việc liên quan đến trẻ em ở ngoài đường này.
Ở các cái tuyến đường phố buổi tối cái tình hình an ninh trật tự rất phức tạp.
Rất nhiều cái việc vi phạm pháp luật, đặc biệt là do cái sự quản lý giáo dục của gia đình.
Với những trẻ vị thành niên, trẻ em nữa phạm tội đấy. Đặc biệt nữa là trong cái vấn đề bạo lực học đường hiện nay đấy.
Trên mạng xã hội cũng đăng tải rất nhiều các thông tin liên quan đến bạo lực.
Giữa các cháu nam nữ rồi cả nữ với nhau nữa.
Nó gây rất bức xúc.
Trong xã hội và cũng mong muốn là để chấm dứt được cái tình trạng bạo lực như này.
Thì nó cũng có rất nhiều nguyên nhân về xã hội, về cái ý thức chấp hành pháp luật của các cháu.
Ở cái lứa tuổi như thế, trẻ con thì nó hiếu động, là thiếu nhận thức về pháp luật.
Và đặc biệt là cái vai trò của bố mẹ trong cái việc giáo dục con cái.
Nó rất quan trọng, nó làm cái nền tảng để hình thành cái giáo dục cái nhân cách.
Mặc dù các cháu đi học thôi cũng đã được giáo dục, cũng được hiểu biết.
Cũng đã được học những bài học về giáo dục công dân rất nhiều.
Về cái việc tuân thủ pháp luật trong cái ứng xử cũng có dạy nhé, theo tôi được biết là cũng có rất nhiều những cái buổi học các cháu.
Nhưng mà tại sao những cái tình trạng bạo lực học đường nó vẫn xảy ra?
Hoặc là các cháu học sinh đấy không phải thuộc phạm vi nhà trường khi đi về đấy.
Giao tiếp xã hội đấy, đặc biệt là giao tiếp mạng xã hội nên nó rất phức tạp.
Dễ bị lôi kéo, kích động, rủ rê về những việc mà hành vi vi phạm pháp luật.
Mà bản thân các cháu cũng không thể nhận thức được ra được.
Đấy thì cũng cần phải có cái sự quản lý giáo dục, đầu tiên là phải là giáo dục các cháu.
Phối hợp với nhà trường có những biểu hiện như thế nào đấy.
Cần phải khuyên bảo con nó nhẹ nhàng cho cháu biết được đúng hay sai.
Cái việc đấy và giám sát cái việc của con trong cái đời sống hàng ngày.
Ngoài cái giờ đi học xong con làm gì như thế nào.
Để tránh có những cái việc nó vi phạm pháp luật.
Đặc biệt như cái vụ việc của cái cháu Đạt đấy.
Từ cái việc rất là đơn giản, chuyện trẻ con thôi.
Theo tôi được biết là có cái mâu thuẫn gì.
Chơi ở cái sân bóng đấy thì dẫn tới cái việc là xô xát nó cũng đang có.
Và đặc biệt là mình là khi là người cha mẹ biết được cái sự việc như thế.
hoặc là người anh, người lớn tuổi như thế có hiểu biết hơn.
Thì phải ra tìm hiểu cái sự việc.
Có đáng cái gì cái việc của trẻ con đâu.
Mà lại tự nhiên lại có gây ra những cái việc nó rất là đi quá xa như vậy.
Sự việc là hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội.
Nhất là những người làm cha, làm mẹ.
Diễn biến chi tiết của sự việc này.
Sức khỏe và Đời Sống sẽ tiếp tục thông tin trong những video tiếp theo.